Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Với lòng biết ơn vô hạn, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài, anh hùng giải phóng dân tộc, người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân cho nước.
Dẫn dắt Đảng ta, nhân dân ta làm nên những thắng lợi vẻ vang.
Làm rạng rỡ dân tộc ta, non sông đất nước ta.
Tư tưởng và sự nghiệp của người là tài sản vô giá, ngọn đuốc soi đường cho dân tộc ta vững bước đi tới tương lai.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Nguyện đoàn kết một lòng, nỗ lực phấn đấu, tận dụng thời cơ, vượt qua thách thức.
Tiếp tục thực hiện các mục tiêu cao cả của Cách mạng tháng 8 và lời thề độc lập.
Xây dựng bảo vệ đất nước Việt Nam hòa bình, độc lập, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ, dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu.
Hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Nhân dịp này, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an bày tỏ lòng thành kính.
Biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng.
Và dân tộc Việt Nam nói chung, với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng.
Nhà nước và nhân dân. Xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Nhân kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có bài viết.
Tự hào và tin tưởng dưới lá cờ vẻ vang của Đảng, quyết tâm xây dựng một nước Việt Nam.
Ngày càng giàu mạnh, văn minh, văn hiến và anh hùng.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng giới thiệu cùng quý vị khán giả.
Ở phần đầu tiên với nhan đề Đảng ta ra đời, lãnh đạo đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước. Tổng Bí thư nhắc lại sự kiện ngày 3 tháng 2 năm 19.
Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời là một bước ngoặt lịch sử trọng đại.
Chấm dứt cuộc khủng hoảng kéo dài về tổ chức và đường lối của cách mạng Việt Nam.
Sau khi ra đời, gắn bó máu thịt với nhân dân, được nhân dân đồng tình, ủng hộ và tin tưởng tuyệt đối.
Đảng đã lãnh đạo cách mạng Việt Nam đi từ thắng lợi vang dội này.
Đến thắng lợi vang dội khác, viết tiếp vào lịch sử của dân tộc Việt Nam văn hiến và anh hùng.
Những trang vàng trói lọi được thế giới ngưỡng mộ, đánh giá cao.
Trong phần thứ hai, Đảng lãnh đạo khắc phục hậu quả chiến tranh, tiến hành công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế.
Xây dựng đất nước ta ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đi sâu phân tích đường lối đổi mới toàn diện đất nước.
Đánh dấu bước ngoặt quan trọng trên con đường quá độ lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Đường lối đổi mới ra đời đã đáp ứng đòi hỏi của thực tiễn lịch sử.
Thể hiện bản lĩnh vững vàng, tư duy sáng tạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và mở ra một thời kỳ mới cho sự phát triển của đất nước.
Xã hội xã hội chủ nghĩa mà nhân dân Việt Nam đang phấn đấu xây dựng là một xã hội dân giàu.
Nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, do nhân dân làm chủ, có nền kinh tế phát triển cao.
Dựa trên lực lượng sản xuất hiện đại và quan hệ sản xuất tiến bộ phù hợp.
Có nền văn hóa tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc, con người có cuộc sống ấm no, tự do, hạnh phúc.
Có điều kiện phát triển toàn diện. Các dân tộc trong cộng đồng Việt Nam bình đẳng, đoàn kết.
Tôn trọng và giúp đỡ nhau cùng phát triển. Có nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân.
Do nhân dân, vì nhân dân, do Đảng Cộng sản lãnh đạo, có quan hệ hữu nghị và hợp tác với các nước trên thế giới.
Đưa ra khái niệm phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa là một đột phá lý luận rất cơ bản và sáng tạo của Đảng ta.
Là thành quả lý luận quan trọng qua gần 40 năm thực hiện đường lối đổi mới, xuất phát từ thực tiễn Việt Nam và tiếp thu có chọn lọc kinh nghiệm của thế giới.
Công cuộc đổi mới, trong đó có việc phát triển nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đã đạt được những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử, thực sự đem lại những thay đổi lớn lao, rất tốt đẹp cho đất nước.
Trong gần 40 năm qua, góp phần làm cho đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Nền kinh tế bắt đầu phát triển và tăng trưởng liên tục với tốc độ tương đối cao trong suốt 40 năm qua, với mức tăng trưởng trung bình gần 7% mỗi năm.
Quy mô GDP không ngừng được mở rộng. Năm 2023 đạt khoảng 430 tỷ đô la Mỹ, trở thành nền kinh tế lớn thứ 5 trong ASEAN.
Và thứ 35 trong 40 nền kinh tế lớn nhất thế giới.
GDP bình quân đầu người tăng 58 lần lên mức khoảng 4.300 đô la Mỹ năm 2023.
Việt Nam đã ra khỏi nhóm các nước có thu nhập thấp từ năm 2008 và sẽ trở thành nước có thu nhập trung bình cao vào năm 2030, khoảng 7.500 đô la Mỹ.
Đời sống văn hóa cũng được cải thiện đáng kể, sinh hoạt văn hóa phát triển phong phú, đa dạng.
Hiện Việt Nam có gần 80% dân số sử dụng Internet, là một trong những nước có tốc độ phát triển công nghệ tin học cao nhất thế giới.
Liên Hợp Quốc đã công nhận Việt Nam là một trong những nước đi đầu trong việc hiện thực hóa các mục tiêu thiên niên kỷ.
Từ một nước bị bao vây cấm vận, đến nay nước ta đã mở rộng, làm sâu sắc thêm quan hệ ngoại giao với 193 nước.
Trong đó có 3 nước quan hệ đặc biệt, 6 nước đối tác chiến lược toàn diện, 12 nước đối tác chiến lược.
Và 12 nước đối tác toàn diện.
Đặc biệt là nước ta hiện đã thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện hoặc đối tác chiến lược với tất cả 5 nước ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và mở rộng quan hệ kinh tế, thương mại với 230 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Việt Nam đã và đang thể hiện tốt vai trò là bạn, là đối tác tin cậy của cộng đồng quốc tế.
Có nhiều sáng kiến, đề xuất và chủ động tích cực tham gia có hiệu quả vào các hoạt động của ASEAN, tổ chức Liên Hợp Quốc và nhiều tổ chức quốc tế khác.
Thực tiễn phong phú và sinh động của cách mạng Việt Nam từ ngày có Đảng đến nay đã chứng tỏ.
Không có một lực lượng chính trị nào khác ngoài Đảng Cộng sản Việt Nam có đủ bản lĩnh, trí tuệ, kinh nghiệm, uy tín và khả năng lãnh đạo đất nước.
Vượt qua mọi khó khăn, thử thách, đưa sự nghiệp cách mạng của dân tộc ta đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Và cũng chính trong quá trình đó, Đảng ta đã tích lũy và đúc rút được nhiều bài học quý báu, hun đúc nên những truyền thống vẻ vang.
Mà hôm nay chúng ta có trách nhiệm phải ra sức giữ gìn và phát huy.
Đó là truyền thống trung thành vô hạn với lợi ích của dân tộc và giai cấp, kiên định mục tiêu, lý tưởng.
Độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội trên cơ sở chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Trong phần thứ ba cũng là phần cuối của bài viết, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Toàn Đảng, toàn quân, toàn dân phát huy hơn nữa truyền thống yêu nước và cách mạng vẻ vang.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi mục tiêu phát triển đất nước đến năm 2025 và năm 2030.
Xây dựng một nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh, văn minh, văn hiến và anh hùng.
Trên cơ sở những kinh nghiệm đã được đúc rút, Tổng Bí thư đã gợi mở 5 nhiệm vụ trọng tâm.
Để tập trung ưu tiên triển khai thực hiện, đó là chú trọng củng cố, tăng cường nền tảng kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, nâng cao năng lực nội tại và tính tự chủ của nền kinh tế.
Trên cơ sở lành mạnh hóa, giữ vững sự phát triển ổn định, an toàn của hệ thống các tổ chức tín dụng.
Thị trường tiền tệ, thị trường bất động sản, thị trường chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Tập trung ưu tiên cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Quan tâm hơn nữa đến nhiệm vụ phát triển văn hóa xã hội, hài hòa và ngang tầm với phát triển kinh tế.
Bảo đảm an sinh và phúc lợi xã hội, không ngừng nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Chủ động phòng ngừa, kiên quyết đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tích cực đấu tranh.
Phòng chống các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, tổ chức thật tốt các hoạt động đối ngoại.
Nhất là đối ngoại cấp cao, giữ vững đường lối đối ngoại độc lập tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển.
Lấy lợi ích quốc gia, dân tộc là trên hết, trước hết.
Tiếp tục đẩy mạnh và làm tốt hơn nữa công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị thực sự trong sạch vững mạnh.
Đặc biệt là hệ thống các cơ quan lập pháp, hành pháp và tư pháp từ trung ương đến địa phương.
Xây dựng chính phủ, chính quyền các địa phương thật sự trong sạch, liêm chính, vững mạnh, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Làm tốt hơn nữa công tác cán bộ để lựa chọn bố trí đúng những người thật sự có đức, có tài, liêm chính, tâm huyết.
Thật sự vì nước, vì dân vào các vị trí lãnh đạo của bộ máy nhà nước.
Kiên trì, kiên quyết đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực gắn với việc đẩy mạnh xây dựng, hoàn thiện luật pháp.
Cơ chế, chính sách để không thể, không dám, không muốn tham nhũng.
Về chuẩn bị cho Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.
Tổng kết những vấn đề lý luận và thực tiễn qua 40 năm đổi mới, tập trung vào 10 năm gần đây.
Xây dựng có chất lượng dự thảo các văn kiện trình Đại hội Đảng bộ các cấp và tham gia góp ý hoàn thiện dự thảo các văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.
Tiếp tục trên chặng đường vinh quang dưới lá cờ vẻ vang của Đảng, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa vô cùng yêu dấu của chúng ta.
Ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Tổng Bí thư tin tưởng Đảng ta, đất nước ta và dân tộc ta sẽ tiếp tục hướng tới năm 2030, kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng.
Nước ta trở thành nước có công nghiệp hiện đại, thu nhập trung bình cao.
Và đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Phấn đấu đưa nước ta trở thành nước phát triển, thu nhập cao.
Xây dựng đất nước Việt Nam ta ngày càng cường thịnh, phồn vinh, văn minh, hạnh phúc, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Phối hợp tổ chức lễ.
Giới thiệu cuốn sách Đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với Công an Nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cuốn sách do Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm chủ biên.
Buổi lễ được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ điểm cầu Bộ Công an tới công an các đơn vị địa phương.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã được nghe đại diện Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật, các chuyên gia, các nhà khoa học trình bày về quá trình biên soạn.
Một số nội dung của cuốn sách, những điểm mới, các luận cứ được đưa ra trong cuốn sách.
Nội dung cuốn sách đề cập toàn diện, sâu sắc nội dung phương thức lãnh đạo của Đảng đối với Công an Nhân dân.
Từ phân tích các khái niệm cơ bản, đánh giá kết quả đạt được và những hạn chế bài học kinh nghiệm.
Đến dự báo những yếu tố tác động, chỉ rõ quan điểm, mục tiêu, nhiệm vụ.
Và giải pháp đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với Công an Nhân dân.
Đây là một tác phẩm lý luận chính trị mà trong văn kiện Đại hội 13 của Đảng ta đấy.
Lần đầu tiên đề cập đến cái thuật ngữ là khoa học lý luận chính trị.
Nó tách ra như một ngành khoa học độc lập. Và đây cũng không phải là một nghiên cứu có tính chất sách vở tư biện đâu.
Thấm nhuần quan điểm thực tiễn, quan điểm đổi mới.
Quan điểm phát triển, cho nên bằng những cứ liệu thực tiễn, bằng kinh nghiệm chỉ đạo và lãnh đạo.
Tác giả đã đề cập đến những vấn đề lý luận với thực tiễn gắn liền với nhau một cách rất là nhuần nhuyễn.
Cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 13 của Đảng về việc xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Là việc cụ thể hóa để thực hiện nghị quyết số 28 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Và tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với hệ thống chính trị trong giai đoạn mới.
Nhưng mà đây lại là đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với Công an Nhân dân.
Rõ ràng là một bước cụ thể rất rõ.
Cuốn sách này chính là việc cụ thể hóa để thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an chân thành cảm ơn tới các chuyên gia, nhà khoa học, các cơ quan hữu quan.
Đã đóng góp, giúp đỡ để việc biên soạn và xuất bản cuốn sách được thành công.
Đồng thời mong muốn tiếp tục nhận được sự giúp đỡ của các chuyên gia, nhà khoa học.
Các cơ quan trong thời gian tới.
Nhất là trong việc nghiên cứu xuất bản sách, tài liệu tuyên truyền.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thì cuốn sách đổi mới về phương thức lãnh đạo của Đảng đối với Công an Nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại được giới thiệu hôm nay cũng khẳng định cái quan điểm.
Nhất quán những chủ trương chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đó là công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an là nhiệm vụ then chốt hàng đầu.
Có ý nghĩa quyết định đối với việc thực hiện thắng lợi sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị công an các đơn vị địa phương cần tập trung thực hiện tốt.
Một số nhiệm vụ trọng tâm, trong đó nhấn mạnh mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Phải quán triệt sâu sắc, bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Cần tiếp tục đẩy mạnh triển khai đồng bộ có hiệu quả công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tập trung nắm chắc, phân tích, dự báo đúng tình hình, làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Hết sức coi trọng bài học dân là gốc, nhân dân là trung tâm, là chủ thể, là cội nguồn sức mạnh.
Trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Cũng tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm cùng các thành viên ban biên soạn đã trao tặng cuốn sách.
Cho đại diện các cơ quan đơn vị trong lực lượng công an nhân dân, trao tặng kỷ niệm chương.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc và bằng khen của Bộ Công an cho các cá nhân có thành tích trong tổ chức sản xuất chương trình.
Hoa cài trên lá chắn năm hai nghìn hai mươi.
Sáng nay, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đã tới thăm chúc Tết lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tham gia cùng đoàn có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và các sở ban ngành thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi thăm chúc Tết, Trung tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã báo cáo những thành tích nổi bật của lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh trong năm qua.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng ghi nhận, biểu dương những chiến công thành tích.
Nỗ lực lớn lao của toàn lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm 2023, khắc phục những khó khăn, thử thách, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Trong đó có những chiến công nổi bật, có tính lan tỏa cao, in đậm dấu ấn của lực lượng công an trong lòng nhân dân.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đề nghị lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh tập trung một số nhiệm vụ trọng tâm.
Thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ chính trị trong năm 2024 nhằm tiếp tục phát huy những thành tích trên.
Đảm bảo giữ vững an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu lãnh đạo Bộ Công an, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục bám sát, lãnh đạo chỉ đạo lực lượng công an thành phố thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ chính trị được giao.
Đồng thời, huy động cả hệ thống chính trị thành phố vào cuộc, đồng hành cùng lực lượng công an thành phố.
Trong công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Nhân dịp năm mới 2024 và chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn, Chủ tịch nước chúc toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng công an thành phố.
Dồi dào sức khỏe, hạnh phúc, quyết tâm hoàn thành thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ trong năm 2024.
Dịp này, Chủ tịch nước cùng đoàn công tác đã đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cũng đã biểu dương những chiến công thành tích, công tác của đơn vị trong năm qua.
Đã có một tập thể và một cá nhân được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tại Hà Nội, sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí Bộ Công an đã chủ trì hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2023.
Và triển khai kế hoạch công tác năm 2024 của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí Bộ Công an.
Năm 2023, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí các cấp trong Công an Nhân dân.
Và cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương đã tập trung chỉ đạo triển khai đồng bộ các giải pháp phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh.
Xử lý các hành vi tham nhũng, tiêu cực, lãng phí trong nội bộ một cách quyết liệt, hiệu quả, đạt được nhiều kết quả tích cực, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đóng góp ý kiến để làm rõ hơn kết quả công tác năm 2023, kiến nghị cụ thể, khả thi các giải pháp để bổ sung kế hoạch công tác năm 2024.
Phổ biến những bài học kinh nghiệm nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh 9 nhóm nội dung, trong đó yêu cầu công tác kiểm soát quyền lực, phòng chống tham nhũng tiêu cực, lãng phí trong công an nhân dân.
Phải được tiến hành đồng bộ, gắn liền với việc thực hiện ba giải pháp trọng tâm, đột phá và khẩu hiệu hành động của toàn lực lượng công an nhân dân năm 2024.
Tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả các văn bản của Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm cán bộ đảng viên suy thoái về chính trị, tư tưởng, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa.
Nâng cao chất lượng sinh hoạt của các cấp ủy trong công an nhân dân, thực hiện hiệu quả mô hình chi bộ 4 tốt, đảng bộ cơ sở 4 tốt.
Bộ trưởng đề nghị các đồng chí thành viên Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí Bộ Công an đề cao trách nhiệm, hoàn thành tốt nhiệm vụ được phân công.
Ban chỉ đạo công an các địa phương căn cứ chỉ đạo của Bộ để nâng cao hiệu quả hoạt động, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ công tác.
Tại thành phố Cần Thơ, Công an thành phố Cần Thơ chủ trì hội nghị sơ kết công tác phối hợp bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn 7 tỉnh thành phố giáp ranh.
Phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy của công an 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm qua, công an 7 tỉnh thành giáp danh nắm chắc tình hình, phối hợp xác minh thông tin các vụ việc, các đối tượng, thông báo kịp thời các phương thức.
Thủ đoạn mới và các vấn đề phức tạp nổi lên trên lĩnh vực an ninh chính trị, hoạt động của các đối tượng trọng điểm.
Kịp thời tham mưu cấp ủy, chính quyền các cấp giải quyết ổn định các vấn đề nổi lên từ sớm, từ xa, từ khi mới phát sinh tại cơ sở, không để bị động bất ngờ.
Bảo vệ an toàn tuyệt đối các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các sự kiện chính trị xã hội quan trọng diễn ra trên địa bàn.
Các đơn vị nghiệp vụ công an 7 tỉnh, thành phố đã phối hợp trao đổi, xử lý trên 4.000 lượt thông tin về tình hình an ninh.
Về tình hình trật tự an toàn xã hội để chủ động phòng ngừa, đấu tranh, không để các đối tượng lợi dụng hoạt động phạm tội.
Phối hợp xác minh, xử lý trên 200 vụ, bắt trên 420 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật, tập trung điều tra, xác minh các vụ án.
Truy bắt các đối tượng phạm tội trên lĩnh vực trật tự xã hội, kinh tế, ma túy, đối tượng truy nã, triệt phá thành công 6 chuyên án ma túy.
Để nâng cao hiệu quả công tác phối hợp giữa công an 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long và thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị, các đơn vị nhất trí tiếp tục thực hiện tốt các kế hoạch phối hợp đã ký kết một cách toàn diện, chặt chẽ.
Và xác định đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên, lâu dài.
Trong đó, công an các địa phương tiếp tục phát huy vai trò tiên phong, gương mẫu đi đầu trong tổ chức thực hiện đề án 06.
Đẩy mạnh việc chuyển đổi trạng thái một cách đồng bộ, toàn diện.